Cứ vào sáng ngày mùng 1 Tết đầu năm là người dân Hà Nội lại được tận hưởng không khí bình yên vắng vẻ.
Và không khí này sẽ được phóng viên truyền hình nhân dân ghi nhận ngay sau đây.
Buổi sáng đầu tiên của năm Mậu Tuất, phố phường trung tâm thủ đô vắng vẻ. Tiết trời se lạnh.
Chỉ có một số người dân ra đường tận hưởng buổi sáng trong lành.
Và cũng là buổi sáng duy nhất trong năm với không khí dễ chịu, yên bình.
Thưa quý vị, sau đêm giao thừa ồn ào náo nhiệt, sáng nay các con phố tại trung tâm thủ đô đã trở nên vắng vẻ.
Hà Nội sáng ngày mùng 1 Tết bao giờ cũng bình yên, vắng lặng.
Tất cả các đường phố Hà Nội không còn đông đúc, ồn ào, càng không có tắc đường.
Và Hà Nội đã trở về với nét cổ kính vốn có của mình trong ngày đầu năm mới.
Thay vì nhộn nhịp người qua lại, ngay tại con phố buôn bán sầm uất nhất, sáng nay cũng đóng cửa.
Trước các cửa hàng chỉ có cờ và hoa đón chào ngày Tết.
Chúng tôi chỉ muốn là những ngày ngày nào cũng được như những ngày mùng 1 Tết như thế này.
Ra đường thì không tắc đường, người người thì tươi cười, xinh đẹp.
Và nói chung là thích hơn những ngày bình thường vì nó yên ắng, nó bình lặng.
Nó trở lại những.
Thời khắc của những năm.
Thì sáng ngày mùng Tết rất là bình yên, không khí rất là yên bình.
Thì mình cảm giác như là mình chỉ mong muốn đến hàng năm đến ngày mùng 1 Tết để mình được cảm nhận cái không khí này.
Mùng một Tết, các cửa hàng quán xá đều đóng cửa, cũng không còn những gánh hàng rong trên phố.
Vỉa hè cũng gọn gàng, khác hẳn so với ngày thường.
Người Hà Nội thích nhất những khoảnh khắc hiếm hoi như thế này.
Có lẽ sáng mùng 1 Tết, chỉ có các chùa là nơi người dân đến nhiều, nhưng cũng không đông như các ngày lễ khác trong năm.
Sáng mùng 1 Tết đã trở thành thời điểm được người dân Hà Nội đặc biệt đón chờ trong 365 ngày.
Xin chúc cho người dân Hà Nội nói riêng và người dân cả nước nói chung một năm mới an vui, hạnh phúc.